Không khí lạnh gây mưa phùn tràn về đúng dịp nông dân Bắc Kạn đang thu hoạch lúa mùa, chưa kịp tuốt, phơi khô nên đã làm cho thóc mọc mầm trên ruộng, làm năng suất chất lượng thóc giảm, gây thiệt hại không nhỏ cho nông dân.
Trên cánh đồng thôn Nà Hoan, xã Tân Tiến, huyện Bạch Thông, lúa gặt xong chưa kịp tuốt đã nằm la liệt trên mặt ruộng trong khi trời vẫn mưa rả rích.
Hạt thóc trương lên, đồng loạt mọc mầm. 1 đến 2 ngày tới nếu trời tiếp tục mưa, không tuốt và phơi được thì thóc sẽ mọc mầm hết, khi đó thì chỉ để nuôi gà, vịt hoặc nghiền ra để nuôi lợn. Thì thời gian thời lượng mưa nó quá nhiều quá.
Từ trước đến nay, tập đoàn canh tác và nông dân nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn sinh sống trong những căn nhà sàn, không có sân.

Dân thường tuốt, giải bạt phơi khô thóc ngay trên mặt ruộng rồi mới mang về nhà cất trữ.
Thu hoạch lúa mùa năm nay đúng với dịp không khí lạnh gây mưa phùn tràn về đã làm cho thóc trên ruộng mọc mầm hàng loạt, gây thiệt hại không nhỏ cho nông dân.

Vụ mùa năm nay, mưa phùn nhiều ngày đúng vào dịp nông dân đang thu hoạch lúa nên đã làm hàng trăm tấn thóc của nông dân các huyện Bạch Thông, Chợ Đồn bị mọc mầm và hư hỏng.
Vì vậy các cấp, các ngành chức năng ở Bắc Kạn cần tuyên truyền, chỉ đạo, vận động nông dân tranh thủ thời tiết thuận lợi thì khẩn trương thu hoạch lúa, thu hoạch đến đâu tuốt hạt ngay và vận chuyển về nhà, không để tình trạng phơi trên đồng ruộng nhằm tránh thiệt hại do thời tiết gây ra.